Tiếp phần 3 với tựa đề Bước ngoặt lịch sử. Sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất, ngày 28 tháng 1 năm 1941, Nguyễn Ái Quốc về nước, trực tiếp lãnh đạo phong trào cách mạng. Từ ngày 10 đến ngày 19 tháng 5 năm 1941, hội nghị của Ban chấp hành Trung ương Đảng họp tại Pác Bó, Hà Quảng, Cao Bằng.
Hội nghị xác định, khẩu hiệu của Đảng ta trước hết phải làm sao giải phóng cho được các dân tộc Đông Dương ra khỏi ách của giặc Pháp, Nhật.
Nếu không giải quyết được các vấn đề giải phóng dân tộc, không đòi được độc lập tự do cho toàn thể dân tộc.
Thì chẳng những toàn thể quốc gia, dân tộc còn chịu mãi kiếp ngựa trâu mà quyền lợi của bộ phận giai cấp đến vạn năm cũng không đòi lại được.
Công tác chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang được coi là nhiệm vụ trọng tâm của Đảng và của nhân dân ta trong giai đoạn đó.
Hội nghị đã cử ra Ban Chấp hành Trung ương Đảng chính thức, trong đó Ban Thường vụ gồm có Trường Chinh là Tổng Bí thư, Hoàng Văn Thụ và Hoàng Quốc Việt là Ủy viên Thường vụ.
Nhân dịp hội nghị, Nguyễn Ái Quốc gửi thư kêu gọi đồng bào cả nước. Trong lúc này, quyền lợi dân tộc giải phóng cao hơn hết thảy.

Cũng ngay đêm đó, Ban Thường vụ Trung ương Đảng họp mở rộng tại đình bảng Từ Sơn Bắc Ninh.
Ban Thường vụ xác định kẻ thù chính cụ thể trước mắt của nhân dân các dân tộc ở Đông Dương là phát xít Nhật, nên khẩu hiệu đánh đuổi phát xít Nhật, thành lập chính quyền cách mạng của nhân dân để chống lại chính phủ bù nhìn tay sai của Nhật và phát động một cao trào kháng Nhật, cứu nước làm tiền đề cho cuộc tổng khởi nghĩa.
Ngày 13 tháng 8 năm 1945, Hội nghị cán bộ toàn đảng đã họp ở Tân Trào, Sơn Dương, Tuyên Quang, quyết định phát động tổng khởi nghĩa trong cả nước, giành lấy chính quyền trước khi quân đồng minh kéo vào Đông Dương.
Khẩu hiệu đấu tranh lúc này là phản đối xâm lược, hoàn toàn độc lập, chính quyền nhân dân. Nguyên tắc chỉ đạo khởi nghĩa là tập trung, thống nhất và kịp thời. Phương hướng hành động trong khởi nghĩa là phải chiếm ngay những nơi chắc thắng, không kể thành phố hay thôn quê. Phải phối hợp quân sự với chính trị. Phải làm tan rã tinh thần quân địch, dụ chúng ra hàng trước khi đánh.
Trước nạn đói hoành hành năm 1945, Đảng ta chủ trương phá kho thóc Nhật, đây là bước đi đúng đắn, tạo niềm tin của Đảng trong đông đảo quần chúng nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Việt Minh, quần chúng đã đứng lên giành chính quyền, mở ra một trang sử mới cho dân tộc Việt Nam. Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 đã thành công, đánh dấu bước ngoặt vĩ đại của cách mạng Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 tại Hà Nội, Chủ tịch Hồ Chí Minh long trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nước công nông đầu tiên ở Đông Nam.